bản tin dịch covid mười chín ngày mười một tháng hai của bộ y tế cho biết bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là sáu bảy mươi năm ca
nâng tổng số ca được điều trị khỏi là hai hai trăm mười hai sáu trăm sáu mươi chín ca

Y tế cho biết bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6.075 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2.212.669 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 185 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 74 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là hơn 31 triệu liều. Theo kế hoạch, ngày 16 tháng 2, khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương.
Chùa Hương, Hà Nội mới mở cửa.
Tuy nhiên, trong sáng ngày 11 tháng 2, ban quản lý đã chính thức bán vé tham quan.
Việc mở cửa bán vé để du khách vào tham quan chùa Hương sớm hơn dự kiến.
Bởi không muốn bất cứ đoàn khách nào đến với chùa Hương lại phải quay đầu về.
Hiện tại các lực lượng liên quan đang ra quân kiểm soát công tác vận hành đón khách.
Nếu có gì bất cập sẽ lập tức rút kinh nghiệm.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, khoảng 1.000 vé tham quan đã được bán ra.
Năm nay dù bị ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thế nhưng ban tổ chức lễ hội Chùa Hương phấn đấu đón gần 1 triệu lượt người tham quan.
Huy động khoảng 4 đò tham gia chở khách.
Để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Các phương tiện xuồng đò đều phải khử khuẩn, bố trí nước rửa tay.
Hành khách ngồi trên các phương tiện đảm bảo giãn cách.
Bằng cách giảm bớt số lượng người được chở, khách ngồi một chiều.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.